Thưa quý vị, với 10 mặt được nổi bật trong quý 1 vừa qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu thực hiện cao nhất, tốt nhất, phấn đấu đạt và vượt các mục tiêu, chỉ tiêu trong năm 2024, nhất là chỉ tiêu về tăng trưởng, với tinh thần năm quyết tâm, năm bảo đảm và năm đẩy mạnh.
Các ý kiến tại phiên họp thống nhất đánh giá, nhìn chung, tình hình kinh tế xã hội tháng 3 năm 2024 tiếp tục xu hướng phục hồi tích cực, kết quả tháng 3 tốt hơn tháng 1 và tháng 2.
Tính chung quý 1, hầu hết các lĩnh vực đạt kết quả tốt hơn so với cùng kỳ năm 2023. Quý 1 năm 2024 nhìn chung tốt hơn năm 2023, tăng trưởng GDP quý 1 đạt 5,66%, cao hơn cùng kỳ từ năm 2020 và cao hơn kịch bản đề ra.
Cả ba khu vực đều phát triển tốt, nông nghiệp tăng 2,98%, công nghiệp và xây dựng tăng 6,28%, dịch vụ tăng 6,12%. Kim ngạch xuất nhập khẩu tháng 3 đạt 65 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 35,6% so với tháng trước và 12% so với cùng kỳ.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính cơ bản đồng tình với các đánh giá tại phiên họp.
Thủ tướng nêu rõ, mặc dù kết quả đạt được là cơ bản, nhưng nước ta vẫn còn nhiều tồn tại, hạn chế và khó khăn, thách thức.
Về quan điểm chỉ đạo, điều hành, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục bám sát nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, sự lãnh đạo của Trung ương, Bộ Chính trị và lãnh đạo chủ chốt, chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
2021-2030, các kế hoạch 5 năm giai đoạn 2021-2025, các nghị quyết chỉ thị của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, kiên quyết không lùi bước trước khó khăn, giữ vững bản lĩnh, kiên định mục tiêu đề ra, nắm chắc diễn biến tình hình trong nước, quốc tế, nâng cao năng lực phân tích dự báo, huy động, sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực, kết hợp hài hòa chặt chẽ giữa nguồn lực bên trong và bên ngoài, giữa trung ương và địa phương, giữa sức mạnh dân tộc và sức mạnh thời đại, giữa sức mạnh doanh nghiệp trong nước, ngoài nước với sức.
Mạnh của nhân dân. Đẩy mạnh phân cấp, phân quyền, phân bổ nguồn lực, nâng cao năng lực thực thi gắn với tăng cường kiểm tra, giám sát. Đẩy mạnh cái tăng trưởng trên tất cả các lĩnh vực, trong đó thì có các cái động lực truyền thống như là đầu tư xuất.
Khẩu và tiêu dùng, đồng thời nâng cao chất lượng và đẩy mạnh hơn nữa cái động lực mới là tăng trưởng xanh, tăng trưởng kinh tế tuần hoàn, rồi kinh tế xanh, kinh tế số, rồi kinh tế chia sẻ, kinh tế tri thức, huy động mọi cái nguồn lực để thúc đẩy cái sản xuất kinh doanh, tạo cái công ăn việc làm, tạo sinh kế cho người dân. Đấy, góp phần mà thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, đẩy mạnh ba cái đột phá chiến lược về hoàn thiện thể chế, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, rồi xây dựng cái hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ hiện đại.
Và trước mắt là tập trung cho chuẩn bị cái việc tài liệu rồi các cái luật pháp, các cái chương trình kế hoạch.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh tăng trưởng kinh tế trên tất cả các lĩnh vực, trong đó tiếp tục làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống, đầu tư, tiêu dùng, xuất khẩu và bổ sung, thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới.
Đẩy mạnh huy động mọi nguồn lực thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tạo việc làm sinh kế cho người dân.
Tạo động lực thúc đẩy tăng trưởng nhanh và bền vững, đẩy mạnh ba đột phá chiến lược về hoàn thiện thể chế, xây dựng hạ tầng chiến lược đồng bộ hiện đại, đào tạo nhân lực chất lượng cao.
Trong đó, phấn đấu hoàn thành trong tháng 4 việc xây dựng, ban hành các văn bản hướng dẫn thi hành luật đất đai, luật các tổ chức tín dụng, luật kinh doanh bất động sản, luật nhà ở, chuẩn bị tốt các dự án luật trình tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, đẩy mạnh hoạt động đối ngoại, hội nhập quốc tế.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng giao một số nhiệm vụ cụ thể cho các bộ ngành địa phương với mốc thời hạn hoàn thành cụ thể.